Ngay từ chiều ngày 17 tháng 8, tỉnh Quảng Ninh đã ban hành công điện yêu cầu các ngành địa phương.
Khẩn trương triển khai các giải pháp phòng chống, giảm nhẹ thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Đức Long chỉ đạo các ngành địa phương.
Dừng tất cả các cuộc họp để tập trung triển khai các phương án phòng chống bão số 3.
Trong đó, phải đặt việc bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân lên hàng đầu.
Đồng thời yêu cầu báo cáo nhanh của Chi cục Thủy sản cho biết.
Toàn bộ số tàu đánh bắt thủy hải sản gồm 7.653 chiếc công suất dưới 90 cv.
Và 410 tàu xa bờ đã về các điểm tránh trú bão an toàn.
Đến 15 h ngày 18 tháng 8, toàn bộ 492 tàu du lịch chở khách tham quan Vịnh Hạ Long.
Đã về nơi tránh trú bão an toàn.
Tại thành phố Hạ Long đã kêu gọi các tàu về nơi trú bão an toàn.
Các bè không còn trong khu vực nguy hiểm, đồng thời giao cho các đơn vị phòng ban chức năng.
Kiểm tra rà soát 205 điểm có nguy cơ sạt lở chưa được khắc phục. Di.
Người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tại các phường có nguy cơ úng lụt cục bộ, thành phố Hạ Long đã xây dựng phương án xử lý kịp thời.
Tại thị xã Quảng Yên cũng đã nghiêm cấm không cho tàu thuyền ra khơi.
Và tuyên truyền cho người dân gia cố, trăng trống 300 ngôi nhà và 71 lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Đồng thời tăng cường các phương án đề phòng xảy ra sự cố các tuyến đê biển sung yếu ở đảo Hà Nam.
Tỉnh Quảng Nam yêu cầu các địa phương, các ngành tiếp tục chỉ đạo việc gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Tổ chức kêu gọi di dân từ các lồng bè lên tranh trú, hoàn thành công việc trước 13 h ngày 19 tháng 8.
Trước đó, ngay từ 13 giờ cùng ngày, Cảng vụ Thủy nội địa Quảng Ninh đã dừng cấp phép.
Đối với các phương tiện chở khách tham quan trên Vịnh Hạ Long, Bái Tử Long và các tuyến đảo.
Huyện Cô Tô cũng đã có lệnh cấm biển từ chiều ngày 17 tháng 8, tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.
Đồng thời chủ động có phương án dự trữ lương thực, thực phẩm cho nhân dân và khách du lịch trên đảo trong những ngày mưa bão.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ninh đã duy trì 100% quân số trực công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.